Trung Quốc ngày hôm qua đã ra tuyên bố kêu gọi Pakistan và Iran cần có các hành động kiềm chế.
Sau khi phía Islamabad cáo buộc Tehran thực hiện một cuộc không kích vào lãnh thổ của nước này.
Người phát ngôn Bộ Ngoại giao Trung Quốc Mao Linh cho biết, Trung Quốc kêu gọi cả Pakistan và Iran kiềm chế.
Tránh những hành động dẫn đến leo thang căng thẳng và hợp tác để duy trì hòa bình.
Tuyên bố được đưa ra trong bối cảnh rạng sáng ngày hôm qua theo giờ địa phương.
Bộ Ngoại giao Pakistan cáo buộc Iran xâm phạm không phận, gây ra cái chết của hai trẻ em vô tội và khiến ba em nhỏ bị thương.
Chính phủ Iran chưa có phản ứng chính thức, nhưng trước đó vài giờ, truyền thông nhà nước Iran đưa tin.
Hai căn cứ của nhóm tay súng Jaish al-Adl đã tập kích bằng tên lửa trong ngày 16 tháng 1.